CDC Lâm Đồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi tham ô tài sản. Trong quá trình điều tra, lực lượng công an xác định Hoa và Đạt đã thông đồng để ngoài hệ thống sổ sách kế toán 288 bộ sinh phẩm xét nghiệm.
Sau đó hai đối tượng đã bán lại toàn bộ số sinh phẩm này cho công ty Việt Á, chiếm đoạt số tiền hơn 108 triệu đồng.
Cùng ngày, cơ quan chức năng đã khám xét nhà riêng của hai bị can, qua đó phát hiện thu giữ nhiều tài liệu sổ sách, giấy tờ có liên quan.
Vào tối ngày hôm qua 26 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Kạn thông tin chính thức việc khởi tố bị can.
Đối với ông Ma Thế Quyên, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Cạn để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trước đó vào ngày 30 tháng 8 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn khởi tố bị can đối với Đoàn Thị Hoa.
Kế toán Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Cạn về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra làm rõ, trong 2 năm 2019 và năm 2020, Đoàn Thị Hoa đã lập khống 56 giấy ủy nhiệm chi.
Trình ông Quyên ký để rút số tiền tổng cộng hơn 410 triệu đồng.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn cũng khởi tố Nguyễn Thị Quỳnh Hương.
Kế toán trưởng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Kạn về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tự xưng mình là cảnh sát hình sự tấn công bắt giữ người trái pháp luật.
Võ Văn Sang cùng với ba đối tượng khác vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định khởi tố và bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn với nhóm của Trần Văn Nghĩa nên San cùng với ba đối tượng trên đã điều khiển xe máy cầm theo hai con dao và một thẻ chứng minh công an nhân dân giả đi tìm để trả thù.
Khi đi đến gần quảng trường thành phố Quy Nhơn, thấy một nhóm thanh niên đang ngồi chơi tại đây, tưởng là nhóm của Nghĩa.
Nên San đã lao vào đến tự xưng là cảnh sát hình sự và tấn công.
Sau đó bắt ba thanh niên trên đưa đến khu vực phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn và tiếp tục đánh đập.
nên san đã lao vào đến tự xưng là cảnh sát hình sự và tấn công

Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có nốt ruồi cách 3 cm trước mép trái.
Và đối tượng Nguyễn Minh Tuấn, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại số 1, ngõ Trần Cao Vân, phường Phố Huế, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng có sẹo chấm cách 2,2 cm trên sau đầu lông mày trái.
Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, Công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Anh.

Nghìn chín trăm tám mươi bốn, hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa An, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m70 và có sẹo tròn cách 1 cm trên sau đuôi mắt trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.